Sáng nay ngày 1 tháng 6, tại buổi tiếp ở Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Người bạn lớn của nhân dân Việt Nam vừa có chuyến thăm và tham dự Hội nghị Tương lai châu Á tại Nhật Bản thành công tốt đẹp.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, chính phủ các bộ ngành hai bên đang tích cực thực hiện các thỏa thuận mà Bộ Chính trị hai nước đã đề ra.
Trong đó, rất nhiều lĩnh vực công việc quan trọng đã đạt được kết quả tích cực.
Thủ tướng cho rằng hiện nay hai nước đang thúc đẩy quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là thúc đẩy các công trình hạ tầng quan trọng như cảng Vũng Áng, đường cao tốc Viêng Chăn Hà Nội.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn nỗ lực hết sức mình tăng cường hợp tác với Lào.
Giúp đỡ nhân dân Lào anh em trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Thủ tướng Lào Thông Luân Si Su Lít cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành sự đón tiếp nồng hậu.
Bày tỏ vui mừng và cho rằng những cuộc gặp như thế này là cơ hội tốt, dịp hết sức quan trọng.
Để lãnh đạo cấp cao hai nước trao đổi các biện pháp tăng cường thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Thủ tướng Lào vui mừng cho biết, chính phủ, các bộ ngành cơ quan của Lào đang nghiêm túc.
Thực hiện những nhiệm vụ mà Bộ Chính trị hai nước đã thỏa thuận.
Thủ tướng Lào đánh giá cao việc xúc tiến triển khai các dự án kết nối giao thông hai nước.
Có ý nghĩa quan trọng trong thúc đẩy giao lưu kinh tế hai nước cũng như trong hành lang kinh tế Đông Tây.
Hai thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh quyết tâm thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại song phương tăng mạnh.
Tạo bước đột phá thời gian tới.